Thông tin chi tiết. Theo thông báo, các sĩ quan quân đội giấu tên và một số người khác đã lên kế hoạch gây bất ổn cho Burkina Faso với ý đồ đen tối là tấn công các thể chế của nhà nước Cộng hòa và khiến đất nước rơi vào hỗn loạn. Một số vụ bắt giữ đã được các cơ quan chức năng thực hiện, trong khi nỗ lực tìm kiếm những nhân vật đứng sau âm mưu đảo chính đang được triển khai.
Trước đó vào ngày 26 tháng 9, hàng trăm người biểu tình ủng hộ chính quyền quân sự đã xuống đường ở thủ đô Ouagadougou để thể hiện quan điểm ủng hộ.
Sau khi xuất hiện tin đồn về một cuộc nổi loạn đang diễn ra chống lại nhà chức trách Burkina Faso.
Trong nỗ lực kiềm chế dòng người di cư tiếp tục tìm đến Đức, cảnh sát nước này sẽ tăng cường tuần tra dọc các tuyến đường đưa người lậu.
Người di cư ở biên giới với Ba Lan và Cộng hòa Séc.
Thông báo của Bộ trưởng Nội vụ Đức Nancy Faeser cho biết, hoạt động tuần tra của cảnh sát ở khu vực biên giới với Ba Lan và Cộng hòa Séc sẽ được tiến hành ngay lập tức.
Bà Fischer không cho biết số cảnh sát sẽ được triển khai, song cho biết Đức sẽ không thiết lập các điểm kiểm soát biên giới cố định như đã từng thực hiện ở biên giới với Áo kể từ năm 2015.
Thông báo trên được người đứng đầu Bộ Nội vụ Đức đưa ra chỉ một ngày sau khi cảnh.
Sát Đức tiến hành kiểm tra và phát hiện hơn 100 người Syria bên trong các căn hộ có liên quan đến một đường dây đưa lậu người vào Đức.
Bộ trưởng Nội vụ Đức Fischer cho biết, các biện pháp kiểm soát biên giới mới của Đức sẽ diễn ra với sự hợp tác chặt chẽ với giới chức Ba Lan và Cộng hòa Séc.
Đồng thời sẽ bổ sung việc tuần tra của cảnh sát cơ động, vốn thực hiện kiểm tra ô tô qua biên giới hoặc những người tìm cách đi bộ vào Đức.
Theo bà, để giảm đáng kể tình trạng di cư bất hợp pháp vẫn cần có một hệ thống tị nạn chung của châu Âu, trong đó biên giới ngoài của EU phải được kiểm soát một cách nghiêm ngặt.
Mỹ vừa thông báo quyết định đưa Israel vào chương trình miễn thị thực của Mỹ VWP.
Quyết định này sẽ có hiệu lực từ ngày 30 tháng 11 tới, đánh dấu sự phát triển tích cực trong quan hệ Mỹ-Israel và củng cố các mối quan hệ về an ninh, kinh tế và giao lưu nhân dân giữa hai nước.
Theo chương trình VWP, công dân các nước trong chương trình này sẽ được miễn thị thực khi lưu trú tại Mỹ không quá 90 ngày.
Các nước này phải đáp ứng các yêu cầu về những vấn đề như chống khủng bố, thực thi pháp luật, quản lý nhập cư, bảo mật hồ sơ và quản lý biên giới, đồng thời phải đối xử tương ứng với du khách có hộ chiếu Mỹ.
Hồi tháng 7, Israel đã cam kết đáp ứng các yêu cầu mà Mỹ đã đưa ra về việc đối xử bình đẳng với những người mang hộ chiếu Mỹ.
Không phân biệt họ là những người Mỹ gốc Palestine, Ả Rập hay Hồi.
Israel cũng đã miễn thị thực với những người Mỹ nói chung.
Giới chức Mỹ cho biết chính phủ nước này sẽ đánh giá tình hình thực hiện và có thể sẽ dừng chương trình miễn thị thực với Israel nếu nhận thấy việc thực hiện các cam kết không đúng yêu cầu.
Chương trình VWP của chính phủ Mỹ hiện áp dụng với công dân hầu hết các nước thuộc Liên minh châu Âu, trừ Bulgaria, Cộng hòa Síp và Romania, cùng với các nước châu Á gồm Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore, Brunei.
bản tin tiếp tục với những tin tức
Những thông tin quốc tế đáng chú ý khác, lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran IRGC mới đây đã phóng thành công một vệ tinh quân sự mới, đánh dấu thêm một thành tựu về công nghệ không gian của nước này.
Hãng thông tấn nhà nước IRNA dẫn lời Bộ trưởng Viễn thông Iran cho biết, vệ tinh hình ảnh Nuba đã đi vào quỹ đạo khoảng 450 km phía trên trái đất.
Vệ tinh được đưa lên quỹ đạo nhờ thiết bị vận chuyển cassette, từng được sử dụng trong các vụ phóng vệ tinh Nu 1 và Nu 2 lần lượt trong các năm 2020 và năm 2022. Trong
Khi đó, IRGC cho biết vệ tinh mới sẽ cung cấp các hình ảnh có độ phân giải cao hơn những vệ tinh trước, giúp thực hiện tốt hơn nhiệm vụ thu thập thông tin.
Tuy nhiên, hiện chưa rõ vệ tinh được phóng đi từ địa điểm nào của Iran.
Tháng trước, chính phủ Trung Quốc đã ban hành quy định mới giới hạn thời gian trẻ sử dụng các thiết bị số như điện thoại thông minh, máy tính bảng.
Quy định được đưa ra trong bối cảnh chứng nghiện internet ở người trẻ đang là mối lo ngại hàng đầu của các bậc phụ huynh tại Trung Quốc.
Trước quy định này, phụ huynh Trung Quốc đã bày tỏ ủng hộ, đồng thời có thêm những đề xuất bổ sung. Mục đích cuối cùng cũng là để trẻ phát triển cân đối và lành mạnh.
Ngón tay lướt thoăn thoắt qua các video trên nền tảng mạng xã hội Douyin, cô bé Arisa Yan mới chỉ 6 tuổi nhưng đã sử dụng thành thạo điện thoại thông minh.
Bé bắt đầu sử dụng điện thoại di động khi mới 4 tuổi.
Mẹ của bé, chị Van Yan, coi việc sử dụng điện thoại là một phần tất yếu của xã hội hiện đại và không muốn con mình bị tụt hậu so với các bạn cùng lứa.
Tuy nhiên, chị khá lo lắng về chứng nghiện Internet.
Tôi lo lắng về việc con tôi sử dụng điện thoại. Trẻ em sử dụng điện thoại để học là một phần, nhưng khi xem video thì rất dễ bị nghiện. Vì vậy, việc cân bằng thời gian này thực sự quan trọng.
Nghiện điện thoại di động là mối lo ngại lớn ở Trung Quốc. Hồi tháng 8, chính phủ nước này đã soạn thảo các quy định giới hạn trẻ vị thành niên sử dụng điện thoại thông minh tối đa 2 giờ mỗi ngày.
Trẻ em dưới 8 tuổi sẽ bị giới hạn tối đa 40 phút mỗi ngày. Khi vượt quá thời gian, điện thoại di động sẽ tự động đóng các ứng dụng khác.
Chương trình chế độ dành cho trẻ vị thành niên cũng sẽ cấm người dùng dưới 18 tuổi truy cập Internet trên thiết bị di động từ 10 giờ tối đến 6 giờ sáng.
Tôi ủng hộ các quy định kiểm soát thời gian trẻ sử dụng điện thoại, nhưng không rõ lắm về mức độ hiệu quả của chúng.
Các sản phẩm điện tử vốn đã có cài đặt chế độ cho người lớn và trẻ em.
tôi không chắc liệu quy định mới
Tôi không chắc liệu quy định mới có thể khiến tình hình cải thiện hơn không.
Trong khi đó, một số chuyên gia tâm lý ủng hộ việc đưa ra các hạn chế về thời gian sử dụng thiết bị.
Nhưng cho rằng nên tập trung vào mối quan hệ cha mẹ và con cái hơn là hạn chế sử dụng điện thoại.
Các bậc cha mẹ cần cố gắng kết nối nhiều hơn với con cái về mặt cảm xúc.
Thực tế thì rất nhiều bậc cha mẹ bận rộn với công việc nên có thể không có thời gian chơi với các con.
Bọn trẻ không có việc gì để làm.
Nên chúng chuyển sang sử dụng điện thoại thông minh như một giải pháp. Have nothing to do, so they turn to the smartphone for solutions.
Chị Van Yan hy vọng sẽ có thêm nhiều hoạt động ngoại khóa hơn cho trẻ em.
Cũng như các chương trình hỗ trợ miễn phí hoặc giảm giá vé tham quan.
Để các bé có thể ra ngoài tận hưởng không khí trong lành và tăng cường giao lưu với các bạn khác.
Từ đó chuyển sự tập trung từ các thiết bị số sang lối sống bình thường.